Tối qua 23 tháng 11 tại nhà hát thành phố Hà Nội, Báo Nhân dân phối hợp với Nhà hát Nghệ thuật Đương đại Việt Nam.
Tổ chức chương trình nghệ thuật Hơi ấm đầu đông với sự tham gia của nhiều thế hệ nghệ sĩ tên tuổi.
Nhằm chung tay chia sẻ, giúp đỡ nhân dân tỉnh Hà Tĩnh chịu thiệt hại sau bão lũ vừa qua.
Tới dự chương trình có các đồng chí Ủy viên Trung ương Đảng, đồng chí Uông Chu Lưu, Phó Chủ tịch Quốc hội.
Đồng chí Thuận Hữu, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam, Tổng biên tập báo Nhân dân, đồng chí Nguyễn Thanh Bình.
Phó trưởng Ban Tổ chức Trung ương và đồng chí Đặng Quốc Khánh, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Hà Tĩnh.
Với kết cấu ba phần gồm Hà Tĩnh, Đất Phượng Hoàng, Cơn Bão và Bên Nhau, qua sự thể hiện của những nghệ sĩ tên tuổi.
Như nghệ sĩ nhân dân Thu Huyền, Quang Thọ, các ca sĩ Thanh Lam, Tùng Dương, Trọng Tấn, Anh Thơ.
Chương trình đã mang đến những ca khúc đi cùng năm tháng, ca ngợi mảnh đất và con người miền Trung cần cù, dũng cảm, kiên cường vượt qua khó khăn.
Theo ban tổ chức, tổng số tiền quyên góp được từ bán vé và sự ủng hộ, tài trợ của các nghệ sĩ tham gia chương trình.
Các nhà hảo tâm, các cá nhân doanh nghiệp là 1 tỷ đồng.
Toàn bộ số tiền đã được trao trực tiếp cho ông Đặng Quốc Khánh, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Hà Tĩnh ngay tại đêm nhạc.